Sạt lở đất vùng núi ven sông là rất cao, đặc biệt với các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi. Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc trong ngày hôm nay.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Bắc được dự báo cũng sẽ có sự biến chuyển.
Trạng thái ít mưa, trời khô ráo như những ngày vừa qua sẽ được thay bằng những cơn mưa rào rải rác.
Do ảnh hưởng của dòng xiết trong đới gió tây trên cao.
Dự báo từ chiều và tối nay, mưa sẽ xuất hiện tại các tỉnh vùng núi phía Tây Bắc Bộ trước.
Sau đó sẽ lan rộng ra các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ xuống rất thấp.
Nhiều khả năng xuất hiện rét đậm rét hại tại vùng núi.
Với nhiệt độ trung bình ngày dưới ngưỡng từ 13 đến 15 độ.
Khu vực có thời tiết ổn định nhất trong vòng 3 ngày tới vẫn tiếp tục là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo trong ngày hôm nay tại đây vẫn phổ biến trạng thái ít mưa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ duy trì ở mức từ 27 đến 30 độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ đối với các tỉnh thành Nam Bộ.
Riêng các tỉnh miền Tây của Nam Bộ, đặc biệt là những vùng tiếp giáp với biển.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc dãnh áp thấp xích đạo nên cần cảnh giác.
Với những cơn mưa rào rải rác về cuối ngày.
Tuy nhiên, diện mưa và cường độ mưa sẽ không nhiều và chỉ xảy ra trong thời đoạn ngắn.
Do không khí lạnh liên tục được tăng cường nên trong 3 ngày tới.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi và khu vực giữa Biển Đông.
Sẽ tiếp tục có gió đông bắc hoạt động ở mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, trong đó bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc có lúc cấp 7 gây sóng cao cùng tình trạng biển động mạnh.
Các tàu thuyền cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.